Thưa quý vị, hãng dược phẩm Moderna đang có kế hoạch nộp đơn lên cơ quan quản lý y tế Mỹ.
Để được cấp phép sử dụng khẩn cấp vaccine COVID-19 cho trẻ em trong độ tuổi từ 6 tháng đến 5 tuổi vào cuối tháng này.
Thông tin trên được một phát ngôn viên của Moderna thông báo vào hôm 21 tháng 4.
Omicron là biến thể chủ đạo trong quá trình thử nghiệm về hiệu quả của vaccine đối với trẻ em của Moderna.
Nhà sản xuất thuốc cho biết, phác đồ hai liều vaccine có hiệu quả khoảng 38% trong việc ngăn ngừa nhiễm trùng ở trẻ từ 2 đến 5 tuổi.
Và 44% hiệu quả đối với trẻ từ 6 tháng đến dưới 2 tuổi.
Tuần trước, hãng dược Pfizer Inc. và BioNTech cho biết liều thứ ba của vaccine COVID-19 đã tạo ra sự bảo vệ đáng kể.
Chống lại biến thể Omicron ở trẻ em khỏe mạnh từ 5 đến 11 tuổi.
Đầu năm nay, Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ CDC đã cho phép tiêm liều thứ ba của vaccine Pfizer-BioNTech.
Cho trẻ từ 12 đến 15 tuổi và những trẻ từ 5 đến 11 tuổi bị suy giảm miễn dịch.
Hiện nay, hãng dược phẩm Moderna đang có kế hoạch nộp đơn lên cơ quan quản lý y tế Mỹ.
Để được cấp phép sử dụng khẩn cấp vaccine COVID-19 cho trẻ em trong độ tuổi 6 tháng đến 5 tuổi vào cuối tháng này.
Điều này đưa ra một tín hiệu rằng vaccine COVID-19 trong tương lai có thể sẽ được bao phủ rộng khắp.
Ở tất cả các độ tuổi để tạo ra miễn dịch cộng đồng bảo vệ chúng ta khỏi nguy cơ tấn công của virus SARS-CoV-2.